Thủ tướng Chính phủ vừa giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư nghiên cứu thống nhất với Bộ Giao thông Vận tải.
Báo cáo Thủ tướng về vấn đề tăng năng lực vận tải bằng container để phát triển cảng biển.
Việt Nam hiện thiếu khoảng 4 tỷ đô la để phát triển cảng biển.
Năng lực vận tải bằng container còn chưa đáp ứng được so với nhu cầu tăng dần.
Cho đến nay, Việt Nam chưa có đủ các hợp đồng đầu tư lớn cho cảng biển.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Kế hoạch Đầu tư và Bộ Giao thông Vận tải.
Nghiên cứu tìm giải pháp tăng năng lực vận tải bằng container.
Cần phải tăng trưởng gấp đôi tốc độ tăng trưởng 10 mười 12% của thập niên vừa qua.